Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Bình, 52 tuổi, chú thị xã Cửa Lò.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bình nguyên là đội trưởng đội quản lý trật tự đô thị thị xã Cửa Lò.
Trước đó từ năm 2005 đến năm 2015, Bình nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Và bí thư đảng ủy phường Nghi Hòa, thị xã Cửa Lò.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 1 cho tới tháng 4 năm 2021.
Lê Văn Bình đã kêu gọi nhận tiền góp vốn chung và lừa đảo của bốn bị hại.
Tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh với tổng số tiền gần 29 tỷ đồng.
Để bị hại tin tưởng, Bình đưa thông tin cho các nạn nhân về các thửa đất.
Có vị trí đẹp, khả năng sinh lời cao. Sau đó thuyết phục kêu gọi nạn nhân.
Góp vốn chung để đầu tư kiếm lời.
Thực tế Bình cũng không hề tham gia mua bán gì với các thửa đất tại địa phương.
Số tiền kêu gọi được các nhà đầu tư Bình sử dụng vào mục đích cá nhân.
Khám xét chỗ ở, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ.
Liên quan đến thỏa thuận cam kết mua bán đất giữa đối tượng và các bị hại.
Lực lượng chức năng cũng đã phong tỏa hai tài khoản ngân hàng của Lê Văn Bình.
Để phục vụ quá trình điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại.
Của đối tượng Lê Văn Bình thì liên lạc với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An để được giải quyết.